Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết đánh giá kết quả thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam năm 2017 và triển khai nhiệm vụ năm 2018.
Dự và phát biểu chỉ đạo có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trong năm 2017, cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã triển khai mạnh mẽ trên khắp các tỉnh, thành, địa phương trong cả nước.
Trong đó chú trọng vào chương trình đưa hàng Việt về nông thôn, khu công nghiệp, hội chợ, triển lãm đã giúp người tiêu dùng trên cả nước được tiếp cận trực tiếp với thương hiệu, doanh nghiệp Việt Nam, có đủ thông tin để so sánh, đánh giá chất lượng hàng Việt Nam.
Các sản phẩm Việt Nam của các ngành hàng như giấy, bưu điện, lương thực, xi măng, may mặc, viễn thông đã trở thành sự lựa chọn của đông đảo người tiêu dùng. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam, trưởng ban chỉ đạo Trung ương cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, đánh giá cao những kết quả của cuộc vận động trong năm 2017, đồng thời yêu cầu thẳng thắn nhìn nhận vào những tồn tại chưa được khắc phục. Đề nghị trong năm 2018 tiếp tục đẩy mạnh thực.
Hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam bằng việc thúc đẩy tiêu dùng trong nước với những mặt hàng Việt chất lượng tốt, giá rẻ, đủ sức cạnh tranh với hàng ngoại, tuyên truyền vận động, nâng cao ý thức, trách nhiệm của người dân, tạo động lực khuyến khích doanh nghiệp thay đổi phương hướng hoạt động, tăng năng suất lao động, xây dựng thương hiệu, thị trường để sản phẩm, dịch vụ ngày càng chất lượng.